Theo Bộ Y tế, mặc dù thời gian qua Bộ đã có nhiều nỗ lực trong việc kiểm soát bệnh không lây nhiễm.
Nhưng tình trạng gia tăng căn bệnh này tại Việt Nam vẫn ở mức báo động.
Điều đáng nói là nhóm bệnh này lại đang là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu tại nước ta.
Và chủ yếu là do người dân chưa có ý thức phòng ngừa bệnh.
Các bệnh không lây nhiễm như tim mạch, đái tháo đường, ung thư, bệnh phổi mãn tính, tâm thần.
Hiện đang có mức độ gia tăng đáng báo động, cứ 10 người tử vong thì có đến 7 người mắc.
Bệnh không lây nhiễm còn gây tàn phế nặng nề và ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Nếu không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Nguy hiểm là thế, nhưng nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng gia tăng vẫn là do người dân chưa có ý thức phòng ngừa bệnh.
Nam giới hút thuốc lá, 77% dân số uống rượu, chế độ dinh dưỡng không phù hợp.
Số người thừa cân béo phì không ngừng gia tăng.
Bên cạnh đó, người dân Việt Nam sử dụng muối cao gấp đôi so với khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, 9,4 gram một ngày.
Tỷ lệ người mắc bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường, nguy cơ tim mạch, ung thư, tâm thần được phát hiện sớm và quản lý điều trị còn thấp, chỉ dưới 50%.
Một trong những gây tử vong nhiều nhất là vì chủ quan.
Tôi nói ví dụ như là bệnh tim mạch, đấy là một bệnh mãn tính không lây nhiễm.
Mà trong điển hình của bệnh tim mạch đó là tăng huyết áp.
Thế do đó cho nên là đề phòng và phòng chống các cái bệnh không lây nhiễm bắt đầu sang thế kỷ 21 này là cả thế giới người ta tập trung vào chú ý.
Toàn cầu hiện nay ước lượng khoảng 40 triệu tử vong mỗi năm các bệnh không lây nhiễm.
Thì ở Việt Nam thì chúng ta thấy rằng là cái tử vong của các bệnh không lây nhiễm cũng đang tăng rất nhanh.
Những cái giai đoạn trước kia thì tử vong chủ yếu là cái giai đoạn liên quan đến những vấn đề liên quan đến bệnh lây truyền.
Nhưng mà hiện nay thì lại là nghiêng lên các bệnh không lây nhiễm.
Cái bệnh tăng huyết áp của chúng ta bây giờ ở tỷ lệ trước đây là rất thấp nhưng bây giờ cũng đã tăng lên rất là cao.
Do là cũng là từ nguyên nhân ăn uống, thói quen cũng là sinh hoạt rồi thì là chế độ ăn là không ăn được giảm muối.
Thì nó liên quan trực tiếp tới bệnh tăng huyết áp rất rõ ràng.
Chúng ta đang phải đối mặt với sự gia tăng ngày càng trầm trọng gánh nặng bệnh tật và tử vong do các bệnh không lây nhiễm.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức phòng bệnh, chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Đừng để có bệnh rồi mới đi chữa.